Hiện tượng khô hạn ảnh hưởng không nhỏ đến các tỉnh miền Trung.
Trong 2 năm gần đây, các thủy điện phía thượng nguồn hệ thống sông Vu Gia, Thu Bồn không tích đủ nước theo thiết kế.
Trong điều kiện khó khăn, các thủy điện đang vận hành xả nước theo sự điều hành của hai địa phương là Quảng Nam và Đà Nẵng.
Cố gắng bảo đảm việc cấp nước an toàn cho hoạt động sinh hoạt và sản xuất.
Nhiều tháng nay, mực nước tại đập dâng này thường xuyên ổn định ở mức từ 2 m đến 2,2 m.
Trong điều kiện các hồ thủy điện phía thượng nguồn sông Vu Gia không tích đủ nước theo thiết kế như hiện nay.
Thì cao trình này vẫn có thể đảm bảo cho các trạm bơm cấp nước tưới cho hàng nghìn hecta lúa tại Quảng Nam và Đà Nẵng. Ở cô trình đó là như vậy từ hơi mét mốc, hơi mét và thậm chí có ngày hơi mét ba. Về vấn đề này thì nó rất là thuận lợi cho cái công ty.
Ngoài việc phối hợp chặt chẽ với các thủy điện để tiết kiệm tối đa nguồn nước cho sản xuất nông nghiệp.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã tiến hành xây dựng đập tạm ngăn mặn để đảm bảo việc sản xuất nước sinh hoạt được ổn định.
Đây cũng là cách địa phương chia sẻ gánh nặng điều tiết nguồn nước với các thủy điện trong thời điểm khô hạn hiện nay.
Đây là hai cái yếu tố mà nó phối hợp thì đã làm cho cái nhà máy nước Cầu Đỏ đỡ nhiễm mặn hơn so với những năm qua.
Cái điều này là chúng tôi trong nghề nghiệp chúng tôi thấy rằng cũng có một sự thoải mái nhất định.
So với năm ngoái là chúng tôi rất là lúng túng, rất là thiếu thốn.
Nhưng tình hình năm nay có vẻ khả quan hơn.
Việc phối hợp sử dụng nguồn nước giữa Quảng Nam, Đà Nẵng và các nhà máy thủy điện trong thời gian qua.
Đã mang lại những kết quả nhất định.
Đặc biệt là trong thời điểm các địa phương lấy nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Các thủy điện đã xả gấp nhiều lần lưu lượng nước về hồ.
Qua đó đảm bảo nguồn nước sinh hoạt và sản xuất cho hạ du.
Tình hình thủy văn trong đầu năm 2020.
Cũng không thuận lợi, lượng nước về trung bình từ khoảng 20 đến 30 mét khối trên giây.
Trung bình nhiều năm thì thường khoảng từ 50 đến 60 mét khối trên giây.
Đây là một việc rất khó khăn trong công tác sản xuất điện cũng như là cấp nước cho hạ du.
Tuy nhiên là nhờ có những cái kế hoạch sớm hơn.
Chúng tôi đã chủ động điều tiết cho phù hợp thực tế địa phương.
Và đặc biệt là phối hợp rất chặt chẽ với địa phương.
Để có thể điều chỉnh, vi chỉnh những cái mực nước về hạ du phù hợp với cái nhu cầu cấp nước của hạ du.
Để mà đảm bảo mà chạy nước liên tục.
Trong 12 tiếng trở lên thì.
Đương nhiên là các hồ thủy điện là cũng phải hy sinh cái lợi ích của trong cái sản xuất kinh doanh của mình.
Để phục vụ cái cung cấp nước chính cho cái sản xuất và nước sinh hoạt cho hạ du.
Do kho nước của các hồ chứa thủy điện trên lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn không còn nhiều.
Trong bối cảnh hạn hán, thiếu nước diễn ra như hiện nay.
Thì việc phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương và chủ hồ chứa.
Là rất cần thiết.
Bởi chỉ có giải pháp này mới có thể đảm bảo việc sử dụng nguồn nước hợp lý và tiết kiệm.